Cho phạm nhân ngoài trại giam. Trình bày tờ trình dự thảo nghị quyết, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh thời gian qua công tác tổ chức lao động, hướng nghiệp dạy nghề cho phạm nhân còn gặp không ít khó khăn vướng mắc.
Tình hình tội phạm diễn biến phức tạp, số người bị kết án phạt tù tăng, tạo áp lực lớn đối với công tác quản lý giam giữ và giáo dục cải tạo.
Việc tổ chức lao động cho phạm nhân vốn đang gặp nhiều khó khăn lại càng khó khăn hơn.
Hầu hết các trại giam đóng quân trên địa bàn kinh tế xã hội còn khó khăn, nhất là các khu trạm.
Trại giam khu vực miền Bắc và miền Trung có diện tích nhỏ, phân tán, đất đai cằn cỗi, khí hậu khắc nghiệt, rất khó khăn trong việc tổ chức lao động, dạy nghề cho phạm nhân trong trại giam.
Do đó, vấn đề đặt ra là phải cần hợp tác với các tổ chức cá nhân để mở rộng ngành nghề liên quan đến công nghệ máy móc, tạo cơ hội cho phạm nhân lao động học nghề, tìm kiếm việc làm phù hợp sau khi chấp hành xong án phạt tù.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng cho rằng ngành nghề lao động, việc làm cho phạm nhân trong các trại giam hiện nay chủ yếu là các ngành nghề đơn giản như lao động nông lâm nghiệp, thủ công, lao động chân tay sơ chế, yêu cầu về trình độ kỹ năng lao động thấp.
Mặt khác, thời gian hợp tác thường ngắn hạn theo từng năm, mang tính thời vụ, không lâu dài. Do vậy, các ngành nghề này ít có khả năng hình thành kỹ năng nghề lao động thường xuyên và có hiệu quả hạn chế trong việc nâng cao trình độ kỹ thuật lao động của phạm nhân.
Trong thời gian chấp hành án, khó đáp ứng yêu cầu trình độ của thị trường lao động ngoài xã hội nên giảm hiệu quả tái hòa nhập cộng đồng.